Chống người thi hành công vụ, cố ý gây thương tích và săn bắt động vật hoang dã là hành vi của 6 đối tượng trú tại tỉnh Lâm Đồng, Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai phối hợp với lực lượng kiểm lâm vườn quốc gia Cát Tiên vừa tiến hành truy bắt.
Theo đó, vào đêm ngày 1 tháng 3, các đối tượng trên đã rủ nhau vào khu vực vườn quốc gia Cát Tiên để săn bắt động vật hoang dã trái phép.
Khi đi, các đối tượng mang theo một khẩu súng thể thao, dao, đèn pin, bình xịt hơi cay, rồi thuê Trương Văn Danh 35 tuổi điều khiển xuồng chở cả nhóm vượt sông để vào vườn quốc gia săn bắt.
Sau khi săn bắt được số lượng lớn động vật hoang dã, trên đường về, nhóm đối tượng gặp lực lượng kiểm lâm cho nên đã bỏ chạy.
Khi bị một cán bộ kiểm lâm khống chế, một đối tượng đã xịt hơi cay vào lực lượng kiểm lâm, còn các đối tượng khác dùng dao lao tới chém lực lượng kiểm lâm rồi bỏ chạy.
Hậu quả ba kiểm lâm viên bị thương.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã làm rõ và truy bắt các đối tượng có liên quan.